Từ những thông tin mà các trinh sát báo về cho thấy, đối tượng Nga không đơn giản chỉ là một kẻ điều hành bán ma túy cho các con nghiện.
Mà còn có nhiều dấu hiệu cho thấy Nga là một mắt xích quan trọng trong một đường dây cung cấp ma túy từ các tỉnh phía Bắc và thành phố Đà Nẵng.
Tại thời điểm này, ban chuyên án nhận định bắt đối tượng Nga không mấy khó khăn.
Nhưng vì Nga cầm đầu cả một đường dây lớn nên làm thế nào để không dứt dây đồng rừng là một vấn đề phải thận trọng.
Về thời cơ mà chúng ta để khám phá cái đường dây của Nga và đồng bọn.
Thì có nhiều thời cơ, chúng ta đã phát hiện được nhiều thời cơ mà theo như tôi đã nói là ban đầu là không, chúng ta không phát hiện được cái hành vi giao dịch.
Nhưng mà với cái niềm tin nội tâm, các đối tượng đến nhà Nga, sau đó đi ra là nhận định là chỉ có mua ma túy thôi.
Đấy là thời cơ.
Nhưng mà chúng ta vì là chúng ta không nắm được cái số lượng ma túy đối tượng đến mua là bao nhiêu.
Và cũng có lúc là chúng ta không xác định được nơi cất giấu ma túy của Nga ở đâu.
Thì ban chuyên án đã quyết định là không lựa chọn thời cơ đấy, mà phải lựa chọn thời cơ thật hiệu quả.
Vì nó là cái chuyên án chúng ta đã xác lập cả một quá trình rất là lâu, công phu.
Thì ban chuyên án đã xác định với tôi là phải kiên trì nhẫn nại.
Ngày 18 tháng 10 năm 2014, các trinh sát báo về một chi tiết quan trọng, đó là việc đối tượng Nga đang ra Hà Nội chữa bệnh.
Con gái Nga là Phạm Thị Bích Phương sẽ thay mẹ điều hành toàn bộ việc nhà tại Đà Nẵng.
Nhận định đối tượng Nga khi chữa bệnh xong sẽ đem.
Theo lô hàng lớn về, ban chuyên án đã họp khẩn để bàn phương án đánh bắt.
Được lệnh của ban chỉ đạo chuyên án, hai tổ trinh sát đã di chuyển sang Lăng Cô, Thừa Thiên Huế ngay trong ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Tổ trinh sát này có nhiệm vụ bí mật kiểm tra tất cả các tuyến xe khách đi từ Hà Nội vào.
Nhiệm vụ của tổ này là theo dõi, hỗ trợ các địa bàn khi có biến động của các nhóm đối tượng.
Hộ tống đối tượng Nga khi Nga từ Hà Nội vào.
Tất cả thông tin và các hướng di chuyển của đối tượng đang bị theo dõi đều được cấp báo về ban chỉ đạo chuyên án để lên phương án đánh bắt.
phương án đánh bắt
Ngày gần nhất thì chúng tôi nhận được thông tin là ngày hôm trước là đối tượng đang ở trên xe.
Thì đến đêm hôm đó chúng tôi mới triển khai.
Xe khách từ Hà Nội về Đà Nẵng thường tập trung nhiều từ gần sáng đến trưa.
Và nhiều giấy tờ giao dịch liên quan đến hàng chục tỷ đồng.
Nghi vấn có liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Điều đáng nói là địa chỉ số 67 phố Cao Xuân Pháo.
Chính là trường mầm non tư thục do đối tượng Phạm Thị Bích Phượng.
Con Phạm Thị Nga làm chủ.
Với vỏ bọc là một trường mầm non.
Đối tượng này đã sử dụng đúng ngôi trường sư phạm.
Để che đẩy hành vi phạm pháp của mình.
Tất cả các viên ma túy tổng hợp.
Được giấu trong các chai sữa trẻ em.
Đây cũng chính là thủ đoạn mà các đối tượng đã thực hiện.
Trong một thời gian khá dài để che mắt cơ quan chức năng.
Đây là vụ bắt ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cùng với việc bắt giữ đối tượng Phạm Thị Nga.
Cơ quan điều tra cũng đã ra lệnh bắt luôn đối tượng Phạm Thị Bích Phượng.
Là con gái của chị Nga.
Với tội danh tàng trữ buôn bán ma túy.

Lại hành trình trốn chạy của người phụ nữ từng được mệnh danh là bà trùm ma túy một thời. Trước tính chất phức tạp của tội phạm ma túy trên.
Tuyến Tây Nam, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lực lượng phương tiện, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, xác minh các đối tượng là người Việt Nam đang sinh sống tại khu vực biên giới Tây Nam có nhiều biểu hiện bất minh. Các đối tượng có biểu hiện nghi vấn về ban đêm là hay tập kết hàng, thường thường là một là đối tượng buôn lậu, hai đối tượng có liên quan đến lĩnh vực ma túy của mình. Hộ dân ở khu vực biên giới mà tự nhiên phát triển giàu lên nhanh chóng, thì mình đặt dấu nghi vấn về là bất minh kinh tế ngay, thì nó là

Từ đó, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an dựng sơ đồ để làm rõ từng vai trò, vị trí của các đối tượng, đồng thời làm rõ phương thức cất giấu, vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.

Và sau khi mà báo cáo lãnh đạo bộ thì thấy rằng thời cơ thuận lợi thì ban chuyên án chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch phân công.

Nhóm đối tượng hoạt động phạm tội về ma túy. Trong cái đường dây của đối tượng thì đối tượng hoạt động rất là tinh vi, khép kín.
Cái việc liên lạc giữa đối tượng mua và đối tượng bán.
Chủ yếu là sử dụng tiếng lóng, liên lạc qua điện thoại qua nhiều số khác nhau.
Và cái phương thức thủ đoạn giao hàng thì thường xuyên thay đổi.
Không theo quy luật nhất định.
Và khi hai bên mua và bên bán ma túy thống nhất với nhau.
Thì cái việc phân công từng cái cung đoạn một trong cái việc vận chuyển ma túy.
Người được giao nhiệm vụ cũng không biết đối tượng nhận ma túy là ai.
Và đối tượng bán ma túy là ai.
Toàn thực hiện theo đúng chỉ đạo của đối tượng chính.
Một trong những đối tượng được xác định tên là Nguyễn Thị Hải.
Sinh năm 1962, nơi cư trú xóm Kim Tỉnh.
Xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Hải có 3 tiền án và có nhiều thủ đoạn đối phó với cơ quan chức năng.
Điều khiến các trinh sát chú ý nhất.
Đó là trong thời gian gần đây.
hải có những bất minh về kinh tế bất minh về thời gian

Trinh sát phát hiện có những đối tượng nghiện ma túy thường xuyên đến nhà Hải.
Rồi lại đi ra rất nhanh.
Đặc biệt, nhiều nguồn tin từ quần chúng nhân dân cho hay.
Hải thường xuyên có mặt ở Sơn La.
Dưới vỏ bọc đội lốt là người buôn bán nông sản về Thái Nguyên.
Hải là đối tượng nghiện, không có việc làm.
Nhưng mà bình thường cuộc sống hàng ngày của đối tượng rất là khá giả.
Tiền tức là đại khái là cái cuộc sống của đối tượng ấy.
Nó so với mặt bằng của những cái người dân xung quanh đấy.
Thực tế là rất là trội rất nhiều.
Ví dụ như là Hải nhà mua xe này.
Rồi là mua đất này.
Đầu tư một số cái hình thức như là chơi lan này.
Rồi là bất động sản này.
Rồi đại khái là có nhiều cái mà để mà người dân bình thường.
Thì nếu mà với người nghiện như thế thì.
Không thể nào mà mình có cái tài chính mà mình mua được như thế cả.
Chúng tôi xác định công tác nắm đối tượng, nắm địa bàn.
Là cái khâu trọng yếu.
Và phải thường xuyên liên tục.
Và khi đã phát hiện đối tượng rồi.
Thì phải thường xuyên.

Tất cả những di biến động.
Những mối quan hệ.
Và những hoạt động của đối tượng đều phải nắm được.
Thì đến lúc khi phá án.
Thì chúng ta công tác bắt giữ.
Đủ những cái cơ sở pháp lý.
Để chúng ta tiến hành.
Đấu tranh mở rộng vụ án.
Và truy tố đối tượng trước pháp luật.
Xác định đây là một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma.
có quy mô lớn
Có quy mô lớn.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Một mặt, cử các trinh sát tăng cường.
Nắm bắt và bám sát địa bàn biên giới.
Đặc biệt là cửa khẩu Lóng Sập.
Hay còn gọi là cửa khẩu Pa Háng.
Ở tỉnh Sơn La.
Để phát hiện các đối tượng bán ma túy cho Hải.
Mặt khác, báo cáo với Ban Giám đốc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Xin ý kiến chỉ đạo.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ. Thì giám đốc đã chỉ đạo phòng VC04 Công an tỉnh Thái Nguyên tiếp tục nắm tình hình và phối hợp báo cáo nghiệp vụ với C04. Cục.
Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy của Bộ Công an.
Để tiếp tục nắm sâu.
Nắm toàn bộ đường dây.
Với quan tâm chỉ đạo.
Là bắt cả đường dây.
Bắt đến đối tượng cuối cùng.
Cung cấp ma túy và.
Đối tượng nhận mua ma túy.
Của cái đường dây này.
Chuyên án 521H được xác lập.
Với sự tham gia của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy Bộ Công an.
Cùng với các điều tra viên.
Trinh sát dày dặn kinh nghiệm nhất.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi đã họp bàn.
Trong tập thể lãnh đạo.
Để chỉ đạo.
Đối với trinh sát.
Thành ba mũi trinh sát.
Mục đích nhất, các đồng chí trinh sát.
Xác minh bí mật.
Về nhân thân lai lịch.
Của các đối tượng trong đường dây.
Hoạt động phạm tội về ma túy.
Mũi thứ hai là trinh sát trực tiếp.
Theo dõi giám sát.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Và các đối tượng liên quan.
Khu vực Phổ Yên.
Cũng như là các đối tượng.
Xác định được cái phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của đối tượng hoạt động.
Mũi thứ ba.
Giao cho trinh sát.
Tập trung lập hồ sơ.
Để theo dõi đối với đối tượng.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Theo dõi đối tượng này.
Rất là khó khăn.
Bởi vì cái địa bàn.
Thuộc xã Kim Tỉnh này.
Thị xã Phổ Yên này.
Địa bàn điểm nóng ma túy.
Bởi vì ở địa bàn.
Rất là nhiều người nghiện.
Vào rất là nhiều tụ điểm luôn.
Trong khi là.
Khi mình đánh một cái điểm nào.
Thì đối tượng bị động.
Thì đối tượng sẽ dừng lại.
Hoặc là đổi cái phương thức hoạt động khác của đối tượng.
Đấy, có thể là đối tượng dừng lại.
Đối tượng chuyển sang cái hình thức.
Là giao hàng khác.
Một mũi trinh sát khác.
Được lệnh phối hợp với công an tỉnh Sơn La.
Ra soát tất cả các tàng thư.
Hồ sơ lưu trữ.
Về các đối tượng khả nghi.
Có tiền án tiền sự về ma túy trên địa bàn.
Tổng hợp tất cả các tin tức.
Từ trinh sát báo về.
Được sàng lọc kỹ lưỡng.
Để làm căn cứ cho những nhận định của chuyên án.
Phải nói rằng.
Tình hình ma túy tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Trong thời gian gần đây.
Diễn ra rất phức tạp và thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi. Lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh Covid.
Để hoạt động như là các đối tượng lợi dụng những người là có.

Để tuồn ma túy từ các tỉnh về Thái Nguyên.
Để bán tiêu thụ.
Và để trung chuyển.
Bán đi các tỉnh khác.
Và ra nước ngoài.
Mấu chốt là Nguyễn Thị Hải.
Nhưng nếu làm tốt công tác cơ bản.
Sẽ truy ra được đường dây và kẻ cầm đầu.
Hơn một tuần theo dõi.
Tổ công tác đã chắc chắn hoạt động mua bán nông sản.
Chỉ là hình thức trá hình.
Nhằm trốn tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Ở thị xã Phổ Yên.
Hải thường xuyên có thời gian bất minh.
Không theo quy luật.
Thi thoảng gặp gỡ các đối tượng nghiện.
Có tiền án tiền sự về ma túy.
Ở nhà hoặc là ở ngoài đường.
Và các cuộc gặp gỡ.
Xảy ra rất chớp nhoáng.
Có khả năng chúng đang giao dịch ma túy.
Nếu tóm ngay.
Ta chỉ bắt được mỗi mình Hải.
Còn kẻ bán ma túy cho Hải sẽ tẩu thoát.
Tiếp tục theo dõi di biến động Nguyễn Thị Hải.
Tại Sơn La.
Các trinh sát nắm được.
Hải có mối quan hệ làm ăn với một đối tượng tên là.
Lường Văn Anh.
Có hộ khẩu thường trú.
Tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Qua công tác trinh sát.
Dõi chúng tôi đã xác định được.
Đối tượng Lường Văn Anh này là khoảng.
Độ 40 tuổi.
Và cao khoảng 1m68.
Tương đồng với người Thái.
Đối tượng Lường Văn Anh này.
Là một đối tượng.
Có tiền án tiền sự.
Về ma túy.
Và sống ở khu vực biên giới.
Giữa Việt Nam và Lào.
Thuộc địa phận.
Tỉnh Sơn La.
Đối tượng này.
Đi lại khu vực biên giới Việt Lào.
Và không thường xuyên là.
Gián tiếp nhiệm vụ.
Cho cái đối tượng Đinh Văn Thắng này.
Trong cái việc.
Ban chuyên án đã xác định.
Đường dây buôn bán trái phép chất ma túy.
Trên các tuyến xe nông sản.
Từ Sơn La về Thái Nguyên.
Gồm ba đối tượng.
Lường Văn Anh.
Nguyễn Thị Hải.
Và Đinh Văn Thắng.
Từ các thông tin trên.
Ban chuyên án nhận định.
Cần phải bám sát mọi hoạt động của Hải.
Cũng như nắm bắt các quy luật đi về.
Của những chuyến hàng.
Từ bến xe Sơn La về Thái Nguyên.
Bám sát, theo dõi mọi động tĩnh của chuyến hàng. Ban chuyên án nhận định.
Hàng sẽ về Thái Nguyên vào hôm sau.
Đồng chí trưởng ban chuyên án đã yêu cầu.
Các thành viên bổ sung vào kế hoạch chi tiết.
Đưa ra các phương án đánh bắt Chu Toàn.
Thế nhưng trên đường đi đến đầu thành phố Thái Nguyên.
Đối tượng áp tải cho dừng xe đột ngột.
Xuống giữa đường.
Tổ công tác theo dõi đối tượng trên xe nhận định.
Khả năng đây là phép thử của các đối tượng.
Bí mật kiểm tra.
Trinh sát báo ngay về cho ban chuyên án.
Đây chỉ là chuyến hàng nông sản bình thường.
Nhằm dò xét sự theo dõi của lực lượng công an.
Ngay lập tức.
Ban chuyên án đã ra lệnh cho các mũi công tác rút lui.
Tránh để lộ thông tin.
Các đối tượng trong chuyên án 521H.
Đều có tiền án tiền sự về tội danh ma túy.
Trước khi thực hiện các chuyến hàng.
Chúng thường đi lại nhiều lần.
Thăm dò hoạt động của lực lượng công an.
Nên việc phát hiện tang vật.
Và bắt giữ Lường Văn Anh và Nguyễn Thị Hải.
Cùng với Đinh Văn Thắng là vô cùng khó khăn.
Tuy nhiên, sắp bước sang năm mới.
Dự báo của cơ quan điều tra là đối tượng nghiện.
Sẽ mua nhiều ma túy để sử dụng dần.
Nên có thể các đối tượng trong đường dây.
Sẽ tăng nguồn hàng.
Đặc biệt là cái mũi.
Tại trên Sơn La.
Thì trong cái thời gian gần giáp Tết.
Thì phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Thị Hải này.
Là thi thoảng.
Xuất hiện tại.
Xã Mường Khương.
Triềng Khương, Sông Mã.
Thì quá trình mà.
Các đối tượng.
Câu kết móc nối đi lại với nhau.
Lực lượng trinh sát thấy đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Là hay đi mua các cái hàng hóa nông sản.
Như là gạo, ngô, thóc.
Liên quan đến nông sản.
Để đưa về Thái Nguyên.
Các đối tượng ở trên đó thì.
Đối tượng Đường Văn Anh.
Là huy động đồng bọn.
Cái nơi ở của đối tượng Lường Văn Anh này.
Lực lượng trinh sát nắm được có cái hoạt động.
Nghi vấn là.
Tập kết ma túy.
Với số lượng lớn.
Để đưa vào các cái.
Bao ngô nông sản đối tượng Hải.
Thường đến để mua về Thái Nguyên.
Ban chuyên án nhận định Hàng có thể sẽ về vào hôm sau.
Các phương án bắt ở đâu?
Bắt như thế nào?
Và khi chặn bắt thì sẽ chặn trước, chặn sau.
Cần phải bố trí ra sao?
Tất cả đều phải đưa ra tính toán một cách kỹ lưỡng.
Đến đêm ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Trinh sát tại bến xe ở Sơn La.
Đã nắm được thông tin.
Hàng đã lên xe.
Để mà xác định được là cái phương tiện mà giao hàng cho đối tượng Hải.
Thì cái tổ công tác của đầu trên ấy.
Đã xác định chính xác là đối tượng Thắng.
Là người được giao hàng.
Người trông hàng đấy để giao cho Nguyễn Thị Hải.
thì đã đang đi trên một chuyến xe
Đang đi trên một chuyến xe.
Một chuyến xe khách từ Sơn La về Thái Nguyên.
Thì cái tổ mũi 1 đã bám theo.
Đối tượng Đinh Quang Thắng.
Thường xuyên ở trên xe không xuống xe.
Lực lượng trinh sát thấy xác định rằng.
Đây là bao tải có chứa ma túy.
Thì thông tin lại cho cái tổ trinh sát.
Ở khu vực cầu Đa Phúc.
Thuộc giáp ranh giữa Thái Nguyên và Hà Nội.
Để tiếp tục giám sát và hỗ trợ cho lực lượng trinh sát phía sau.
Kế hoạch cắt lưới lập tức được triển khai.
Đúng 6 giờ sáng ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Ban chuyên án quyết định hành động.
Cử hàng chục cán bộ chiến sĩ chốt chặn nhiều tuyến đường.
Mà các đối tượng có thể đi qua.
mà các đối tượng có thể đi qua

Đóng giả bằng nhiều hình thức.
Như là xe ôm, taxi, xe tải.
Để phát hiện đối tượng.
Trong chuyên án là Nguyễn Thị Hải.
Đã đi xe máy màu trắng.
Ra đứng ở cạnh quốc đường quốc lộ 3.
Xe khách tuyến Sơn La.
Đến Thái Nguyên để nhận ma túy.
Ngay lập tức trinh sát ập vào.
Bắt giữ thành công được Nguyễn Thị Hải.
Và Đinh Văn Thắng.
Khám xét tại chỗ.
Thu giữ một chiếc điện thoại di động.
Một xe máy và một bao tải ngô.
Bên trong có 20 bánh heroin.
Khi bắt giữ thì khai báo là.
Số lượng ma túy.
20 bánh như thế.
Thì Hải sẽ kiếm lời là được 40 triệu đồng trên một bánh.
Với số lượng 20 bánh thì Hải sẽ kiếm được số tiền là 800 triệu.
Trong cái quá trình mà khi mà đấu tranh.
Bản thân đối tượng Hải là đối tượng.
Đã có 3 tiền án.
Trong đó có những tiền án về tội về ma túy.
Và là đối tượng nghiện.
Có mối quan hệ rất phức tạp.
Tại cái địa bàn cũng là phức tạp với ma túy.
Nên là ban đầu khi mà bị bắt giữ.
Thì đầu tiên thì đối tượng.
Xác định là do với.
Cái số lượng ma túy như thế.
Rất là lớn.
Sẽ chịu mức án cao nhất.
Cho nên là đối tượng cũng chán nản.
Và không cộng tác.
Được sự động viên của ban chuyên án.
Và tiếp tục đấu tranh.
Nguyễn Thị Hải khai nhận.
Hải mua số ma túy trên của Lường Văn Anh.
Với số tiền 3,2 tỷ đồng.
Và Hải đã trả trước cho anh 300 triệu đồng.
Sau đó anh đã thuê Đinh Văn Thắng áp giải.
Và nhận tiền bán ma túy mang về cho y.
Bản thân đối tượng Đinh Văn Thắng.
Trong vụ án.
Thì là đối tượng tuy là chưa có tiền án tiền sự.
Và đóng vai trò.
Giúp sức trong cái đường dây.
Mua bán trái phép chất ma túy này.
Đối tượng do lo sợ.
Là bị mức án cao.
Thì bản thân đối tượng cũng tìm cách.
Là khai báo gian dối, chối tội.
Và che giấu đồng bọn.
Nhưng mà trước những cái vật chứng thu giữ được.
Và các cái đồ vật tài sản khác.
Có liên quan.
Và cũng đã giải thích.
Tính khoan hồng của pháp luật.
Đối tượng cũng đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Trong cái việc giúp sức đồng phạm.
Mua bán trái phép 20 bánh heroin.
Đường dây hoạt động ma túy.
Của đối tượng Lường Văn Anh.
Với đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Hoạt động rất là lâu và.
Kiến kẽ, có sự trao đổi.
Thông tin liên lạc thường xuyên với nhau.
Sau khi lực lượng công an.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Và Đinh Quang Thắng.
Thì đối tượng Lường Văn Anh đã không liên lạc được.
Và xác định là đối tượng Hải.
Và đối tượng Thắng đã bị bắt.
Và đối tượng đã.

Và Đinh Văn Thắng sẽ phải nhận bản án nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Riêng đối tượng Lường Văn Anh.
Dù chưa bị bắt.
Nhưng việc phải trả giá trước pháp luật.
Là điều sớm muộn cũng sẽ xảy ra.
Trong hàng chục nghìn chuyến xe qua lại.
Trên các cung đường quốc lộ mỗi ngày.
Nhưng chúng ta tin rằng.
Với sự quyết tâm kiên trì của lực lượng chức năng.
Kẻ buôn bán cái chết trắng.
Dù có cố tình che giấu.
Bằng các thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt đến đâu chăng nữa.
Rồi cũng sớm.
Bị đưa ra trước pháp luật.
Với chiến công xuất sắc này.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an nói chung.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên nói riêng.
Đã thể hiện được vai trò quan trọng của mình.
Trong việc giữ bình yên cho người dân.
Cho xã hội.
Và đẩy lùi ma túy xâm nhập vào địa bàn tỉnh.
Ngay trong những ngày cuối năm 2021.
Thành công lớn nhất của chuyên án năm.
Là bắt giữ các đối tượng và tang vật.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực.
Bắt giữ, người dân xung quanh và cả đối tượng.